Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã công bố 10 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Lần lượt là các bệnh nhân 466, 469, 495, 555, 581, 638, 665, 682, 685 và 700.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam trong sáng ngày hôm nay.
Hai bệnh nhân số 716 và 719 cũng được xuất viện sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính lần 3 và lần 4.
Những bệnh nhân trên sẽ tiếp tục được cách ly tại địa phương và theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.